Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết hiện tỷ lệ chuyển mạng giữ số thành công tính từ khi cung cấp dịch vụ này đến hết quý 3 năm 2019 đạt 77.
Tuy nhiên, Bộ yêu cầu các nhà mạng phải nâng chỉ tiêu chuyển mạng giữ nguyên số lên 80.
Theo đó, hiện tượng các nhà mạng từ chối yêu cầu chuyển mạng sai làm giảm tỷ lệ chuyển mạng thành công trong quý 3 vẫn còn khá cao, với tổng số của 4 nhà mạng là gần 28.000 thuê bao.
Trong số các nhà mạng thì Vietnam Mobile chưa nâng được tỷ lệ chuyển mạng thành công theo chỉ đạo của Bộ Thông tin và Truyền thông lên trên 70%, tỷ lệ hiện tại là 60%.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã trực tiếp xử lý một số khiếu nại của người dân về dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số và yêu cầu các nhà mạng dừng ngay hành vi cản trở việc chuyển mạng của người dùng di động.